Mường Lát là huyện biên giới đặc biệt khó khăn của tỉnh Thanh Hóa.
Liên tục trong những năm gần đây, địa phương này đã phải trải qua những đợt thiên tai gây hậu quả nặng nề.
Năm nay thì mùa mưa lũ còn chưa đến, nhưng người dân ở đây đã lại có mối lo mới, đó là nạn châu chấu.
Theo báo cáo nhanh của phòng nông nghiệp huyện Mường Lát, hiện tượng châu chấu lưng vàng xuất hiện ngày càng dày đặc và lan rộng.
Tập trung nhiều nhất ở một số khu vực như bản Nà Hin, bản Cang, bản Bóng với mật độ phổ biến từ 10 đến 20 con trên 1 m hai.
Đặc biệt có chỗ tập trung cục bộ lên tới 120 con trên 1 mét vuông. Trên địa bàn xã Mường Chanh xuất hiện dịch châu chấu từ ngày 25 tháng 5. Như hiện nay thì đồng chí biết rồi. Đối với hoa màu.
Châu chấu lưng vàng mới xuất hiện tại xã Mường Chanh chưa đầy một tuần lễ nhưng đã để lại hậu quả.
Hơn 10 hectare diện tích hoa màu như ngô, lúa nước chưa đến kỳ thu hoạch của người dân đã phải chịu thiệt hại.
Nhiều loại cây trồng lâm nghiệp khác của người dân cũng bị loại côn trùng này phá hoại.
Bà con nhân dân tập trung thu hoạch lúa sớm để mà tránh cái châu chấu hại đến cây lúa.
Huyện báo cáo với Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn để đưa ra những giải pháp.
Trong khi ngành nông nghiệp địa phương đang lúng túng chưa có giải pháp triệt để và nhiều diện tích lúa hoa màu còn chưa thể thu hoạch.
Người dân trong vùng đã phải dùng các biện pháp như bắt bằng tay, phun thuốc trừ sâu, trăng lưới, vải màn, thắp đèn ban đêm.
Nhưng vẫn không lại với tốc độ phát triển của châu chấu.